Ủy ban Nhân dân huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng chính thức công bố chương trình.
Mùa hội cỏ hồng Lang Biang năm 2019 với nhiều sự kiện hấp dẫn diễn ra từ ngày 24 tháng 11.
Đến khi mùa cỏ tàn phai. Đây là lần thứ ba mùa hội cỏ hồng được tổ chức trên cao nguyên Lang Biang huyền thoại.
Mùa hội cỏ hồng Lang Biang năm 2019 được tổ chức tại đồi cỏ hồng thuộc khu vực Đan Kia.
Suối Vàng, huyện Lạc Dương. Trong khuôn khổ mùa hội diễn ra các chương trình như giao lưu văn hóa.
Các trò chơi dân gian của người Cơ Ho bản địa, giải đua ngựa không yên.
Thi sáng tác phim ảnh nghệ thuật với chủ đề Cỏ hồng màu yêu thương, không gian thiên đường cỏ hoa lãng mạn.
Phục vụ du khách tham quan ghi hình và lần đầu tiên.
Nghi thức lễ cưới truyền thống của đồng bào Cơ Ho được tổ chức phục dựng và tái hiện.